Sau khi ăn kem ống trước cổng trường đã có biểu hiện ngộ độc, nôn mửa. Và có không ít những cảnh báo về các loại.